Nhiều khu vực trong bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh đã tạm dừng hoạt động.
Tiếp tục siết chặt công tác phòng chống dịch bệnh do liên quan đến nữ bệnh nhân COVID-19 ở Đắk Lắk.
Là một trong hai bến xe khách lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh, mỗi ngày tiếp nhận và vận chuyển hàng nghìn lượt khách đi các tỉnh.
Tuy nhiên giờ đây quầy bán vé, bàn để nước rửa tay sát khuẩn, tờ khai y tế, bảo vệ chờ soát vé.
Máy đo thân nhiệt, tất cả đều có nhưng lại không có khách.
Sau khi dịch COVID-19 diễn biến phức tạp tại tp hcm.
Bến xe đã tạm dừng hoạt động một số tuyến vận chuyển hành khách.
Nhiều phương tiện hiện tại chỉ dùng để vận chuyển hàng hóa.
Theo ban giám đốc bến xe miền Đông, hiện tại bến xe đã giảm hơn 95% công suất hoạt động.
Đồng thời thông qua camera, các bộ phận của bến xe truy vết được phạm vi và số người tiếp xúc với nữ hành khách.
Từ 0 giờ ngày 31 tháng 5 thì tuyến xe khách đi Đắk Lắk đã tạm ngưng hoạt động.